Vâng, mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến vụ việc bé gái 3 tuổi bị bạo hành.
Bằng nhiều đinh nhọn găm trong đầu tại huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra tiến hành khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam với Nguyễn Trung Huyên về hành vi giết người.
Nguyễn Trung Huyên là người tình của mẹ cháu bé.
Trước đó vào khoảng 13 h ngày 18 tháng 1, Công an huyện Thạch Thất nhận được tin báo.
Về việc Bệnh viện Đa khoa Thạch Thất tiếp nhận một ca cấp cứu là bé gái 3 tuổi.
Trong tình trạng nguy kịch, kết quả chụp phim cho thấy có 9 đinh nhọn găm trong đầu.
Sau khi tiếp nhận, xác định tính chất đặc biệt nghiêm trọng của vụ việc.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo phòng cảnh sát hình sự phối hợp cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an.
Và các đơn vị liên quan khẩn trương vào cuộc tổ chức điều tra.
Tiếp đó, ngay trong ngày 18 tháng 1, cơ quan công an đã triệu tập đối tượng liên quan là.
Nguyễn Trung Huyên sinh năm 1992, hộ khẩu tại xã Thạch Hòa, huyện Thạch Thất, Hà Nội.
Căn cứ và tài liệu điều tra ban đầu và lời khai nhận của các đối tượng cho thấy.
Nguyễn Trung Huyên đã nhiều lần bạo hành cháu bé với những thủ đoạn tàn độc.
Vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Nguyên Giám đốc Bệnh viện Bạch Mai Nguyễn Quốc Anh và 7 bị cáo.
Trong vụ án nâng khống giá thiết bị.
Tại Bệnh viện Bạch Mai. 8 bị cáo trong vụ án này cùng bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thành công vụ.
Tại phiên tòa, bị cáo Nguyễn Quốc Anh đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Trong chiều nay ngày 20 tháng 1, đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa.
Đã trình bày bản luận tội và đề nghị mức án đối với 8 bị cáo trong vụ án này.
Về cùng tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo đó, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị mức án đối với 4 bị cáo là.
Cán bộ lãnh đạo của Bệnh viện Bạch Mai gồm Nguyễn Quốc Anh, nguyên giám đốc Bệnh viện Bạch Mai.
Từ 5 tới 6 năm tù. Nguyễn Ngọc Hiền, nguyên phó giám đốc bệnh viện từ 4 đến 5 năm tù.
Trịnh Thị Thuận, kế toán trưởng, trưởng phòng tài chính kế toán bệnh viện.
Từ 30 tháng đến 36 tháng tù treo. Lý Thị Ngọc Thủy, Phó trưởng phòng Tài chính Kế toán bệnh viện từ
mươi bốn tháng đến 30 tháng tù treo.
Bốn bị cáo còn lại gồm Phạm Đức Tuấn, cổ đông sáng lập, nguyên chủ tịch hội đồng quản trị.
Giám đốc Công ty Công nghệ Y tế BMS, Công ty BMS; Ngô Thị Thu Huyền, nguyên Phó Giám đốc Công ty BMS.
Bị đề nghị từ 24 tháng đến 36 tháng tù treo. Trần Lê Hoàng, nguyên thẩm định viên công ty cổ phần.
Thẩm định giá và Dịch vụ Tài chính Hà Nội VFS từ 30 đến 36 tháng tù và Phan Minh Dung.
Nguyên tổng giám đốc công ty VFS từ 24 đến 30 tháng tù.
Thưa quý vị, cơ quan công an tp Huế vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ bắt giữ ba đối tượng.
Hack Viber của một người Việt Nam ở nước ngoài để giả danh đại lý vé máy bay lừa đảo 243 triệu đồng.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Lâm Ngọc Yến, chú tại thành phố Cà Mau, Lê Cao Quân, chú tại tỉnh Bến Tre.
Và Trần Văn Toàn chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Trước đó vào đầu tháng 12 năm 2021, các đối tượng đã hack Viber của một người Việt Nam sinh sống ở nước ngoài.
Sau đó sử dụng thông tin lấy được để nhắn tin cho mẹ của nạn nhân trú tại phường Phú Thượng, tp Huế.
Với nội dung nhờ mẹ đặt vé máy bay để về quê ăn Tết, rồi giới thiệu và cung cấp số điện thoại.
Của một số đại lý bán vé máy bay để người phụ nữ này liên hệ.
Tin lời đối tượng, nạn nhân đã gọi điện đặt vé máy bay và chuyển vào số tài khoản.
Do các đối tượng cung cấp với tổng số tiền là 243 triệu đồng.
Hiện công an tp Huế vẫn đang tiếp tục tiến hành.
Mở rộng điều tra, xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Bảy đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc cùng hơn 300 triệu đồng là tăng vật.
Mà công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh vừa bắt giữ tại ổ đánh bạc ở xã Thành Long, huyện Châu Thành.
Tăng vật tạm giữ là số tiền hơn 318 triệu đồng, hai chén nhựa, 5 đĩa nhựa, 13 xe mô tô.
Một máy trò chơi điện tử bắn cá cùng nhiều tăng vật khác.
Địa điểm tổ chức đánh bạc trên hoạt động khoảng 3 tháng nay.
Do đối tượng Phan Thanh Tâm trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh cùng các đối tượng chủ yếu là người thân tổ chức.
Ngoài ra, đối tượng Tâm còn thuê các đối tượng Nguyễn Huỳnh Trường Hận, Võ Thành Danh, Huỳnh Văn Đại.
Cùng chú tại huyện Châu Thành làm nhiệm vụ cảnh giới.
Hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Truy bắt các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.

Nghĩa cùng với Tâm nhậu tại người quen ở ấp Đá Trồng, xã Bãi Thơm, thành phố Phú Quốc.
Quá trình nhậu có ca hát bằng thùng loa di động thì Nghĩa và Tâm phát sinh mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc ẩu đả, Nghĩa lấy trong túi quần lấy cây kéo đâm trúng vào ngực trái của Tâm một nhát.
Làm Tâm tử vong trên đường đi cấp cứu. Sau khi gây án, Nghĩa chạy vào rừng trốn.
Hôm sau, Nghĩa bị công an bắt tạm giam về tội giết người.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Nghĩa 14 năm tù về tội giết người.
Ngoài ra, bị cáo Nghĩa còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân với số tiền trên 150 triệu đồng.
Thưa quý vị, chỉ trong vòng 8 ngày từ ngày 8 đến ngày 16 tháng 1.
Tại địa bàn Hà Nội đã liên tiếp xảy ra 5 vụ cướp tài sản với phương thức thủ đoạn manh động liều lĩnh.
Đó là dùng hung khí đe dọa, tấn công, chói nạn nhân và thực hiện cướp tài sản.
Chỉ trong một thời gian rất ngắn mà các đối tượng gây án đã bị lực lượng.
Công an Hà Nội điều tra bắt giữ.
Qua đây cũng cho thấy là một bộ phận người dân vẫn có tâm lý chủ quan, mất cảnh giác.
Đã tạo cơ hội để các đối tượng nảy sinh hành vi phạm tội.
Các đối tượng đã lợi dụng triệt để môi trường trên không gian mạng.
Thành lập các hội nhóm kín, kết bạn cùng nhau thống nhất biện pháp.
Cách thức thực hiện hành vi cướp tài sản.
Hai đối tượng Trần Văn Hào sinh năm 1987, trú tại huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và Phan Ngọc Trâm, sinh năm 1999, trú tại huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã quen nhau trên mạng xã hội và cùng bàn bạc đi cướp tài sản.
Qua theo dõi trên mạng, chúng phát hiện có tài khoản Facebook khi bán hàng online.
Có đưa hình ảnh có nhiều tiền mặt.
Ngay sau đó, hai đối tượng chuẩn bị vũ khí gồm súng và dao nhọn.
Đợi thời cơ để đột nhập uy hiếp nạn nhân, cướp đi 200 triệu đồng.
Do cái thời gian dịch bệnh khó khăn nên là bọn em kinh doanh thua lỗ.
Vay nặng lãi thì họ cũng thúc giục quá.
Cho nên bọn em phải tìm cách làm liều thôi.
Thì qua Facebook thì em thấy trên live stream là có chị có rất là nhiều tiền.
Thì cũng theo dõi, xong rồi là lên kế hoạch là cướp.
Trước khi gây án thì em có thường xuyên theo dõi đối tượng live stream.
Để biết được vị trí, thời gian, địa điểm ở đâu.
Để tiến hành thực hiện cướp.
Trước đó, tại khu đô thị Linh Đàm.
Khi biết thông tin chủ nhân giao bán ba chiếc điện thoại di động trên mạng.
Các đối tượng đã bàn kế hoạch cướp tài sản ngay tại nhà của nạn nhân.
Ngoài hai vụ việc trên, tại địa bàn quận Nam Tử Liêm và Cầu Giấy.
Vừa qua cũng xảy ra ba vụ cướp.
Trong đó có vụ lái xe taxi bị đối tượng dùng dao chém vào vùng cổ.
mặt nhằm cướp tài sản.
Các đối tượng gây án đều là những kẻ nghiện ngập.
Không có việc làm và đang rơi vào nợ nần.
Theo Công an Hà Nội.
Qua các vụ cướp đã được điều tra làm rõ cho thấy.
Ý thức cảnh giác của người dân trong tự phòng, tự quản.
Tự bảo vệ tài sản cá nhân còn thấp.
Cụ thể nhất là cái vụ cướp tài sản xảy ra ngày 16 tháng 1 năm 2022.
Tại Hạ Bằng, Thạch Thất, Hà Nội.
Nạn nhân cho bị hại trong cái vụ án này.
Bị hại cụ thể trực tiếp trong vụ án này.
Trong thời gian từ tháng 10 năm 2021 đến nay.
Thường xuyên phát live stream trực tiếp trên mạng xã hội Facebook.
Để quảng cáo bán hàng.
Trong đó là các hình ảnh.
Được phát sóng trực tiếp trên mạng.
Stream thì là có hình ảnh, rất là nhiều hình ảnh.
Tiền mặt, các cục tiền được xếp đằng sau.
Từ đó là dẫn tới cái việc của các đối tượng.
Chọn đấy là mục tiêu để thực hiện cái việc cướp tài sản.
Ngoài ra là có xảy ra một số vụ án cướp tài sản của người lái xe taxi.
Vẫn còn cái tình trạng lơ là mất cảnh giác khi mà đón mua.
Khách yêu cầu chở đi đến các tuyến đường lòng vòng.
Không có điểm đến cố định hoặc đi qua nhiều tuyến đường vắng.
Lái xe mất cảnh giác, từ đó dẫn tới việc đối tượng lợi dụng.
Để thực hiện hành vi cướp tài sản.
Thời gian tới, dự báo tình hình kinh tế xã hội.
Việc làm, thu nhập của người dân tiếp tục gặp khó khăn.
Do vậy, nguy cơ gia tăng tội phạm cũng đang hiện hữu.
Nhất là nhóm tội phạm chiếm đoạt tài sản, xâm phạm sở hữu.
Trước tình hình này, cùng với sự chủ động, nỗ lực của lực lượng công an.
Thì việc nâng cao ý thức cảnh giác của người dân.
Chính là cách phòng ngừa hiệu quả loại tội phạm này.
Quốc tế hoàn toàn dịp 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5. Đây là đề xuất của nhiều chuyên gia và cơ quan quản lý.
Tại hội nghị báo cáo kết quả bộ chỉ số năng lực cạnh tranh.
Điểm đến du lịch cấp tỉnh Việt Nam 2021 diễn ra mới đây.
Kể từ khi thí điểm đón khách du lịch quốc tế vào giữa tháng 11 năm 2021 đến nay.
Chỉ trong 2 tháng, ngành du lịch đã đón 7.800 lượt khách quốc tế có hộ chiếu vaccine.
Trước những tín hiệu lạc quan của chương trình thí điểm đón khách quốc tế.
Nhiều chuyên gia cho rằng đây là tiền đề để tiến đến việc mở cửa hoàn toàn du lịch quốc tế.
Các chuyên gia cho rằng để có thể mở cửa hoàn toàn vào dịp 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 năm nay.
Các doanh nghiệp du lịch hàng không và các địa phương phải có sự chuẩn bị thống nhất ngay từ bây giờ.
Thưa quý vị, những ngày cận Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 tại Quảng Nam.
Hơn 300 ngôi nhà mới được bàn giao, hàng ngàn xuất quà ngược núi được chuyển đến tận tay bà con đồng bào nghèo.
Niềm vui nụ cười đã trở lại ở những vùng thiên tai sạt lở núi.
Trước Tết cổ truyền của dân tộc. Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV tại Quảng Nam.
Những ngày cận Tết, gia đình bà Hồ Thị Thu, xã Trà Cang, Bắc Trà My rộn ràng niềm vui.
Bởi ngôi nhà mới xây kiên cố, vững chắc đã kịp hoàn thành.
Bà Thu là một trong 75 hộ đồng bào Ca Dong ở Bắc Trà My bị sập nhà do mưa lũ, sạt lở.
Giờ được nhận nhà mới trước Tết.
Niềm vui của bà Thu cũng là nụ cười chung của bà con vùng thiên tai Quảng Nam.
Bữa nay là có nhà tài trợ cũng được vui rồi, cho hai mẹ con ở cho yên tâm.
Cũng mừng chứ, có đưa nhà cửa cũng an tâm rồi, cũng vui rồi trong tâm lòng của mình.
Hiện nay riêng cái nhà mà bị thiệt hại do cái cơn bão số 9 vừa qua thì đã làm xong.
Hiện nay thì bà con trong cái Tết này thì bà con có cái nhà ở đầm ấm và đón Tết vui vẻ.
2 năm liên tiếp hứng chịu nhiều hậu quả nặng nề do thiên tai sạt lở núi.
Với nỗ lực không để người dân nào đói ăn, thiếu mặc trong dịp Tết.
Quảng Nam đã trích ngân sách hơn 100 tỷ đồng để chăm lo Tết cho bà con.
Những ngày này, hàng triệu xuất quà từ miền xuôi, ngược núi để trao tận tay cho bà con vùng thiên tai sạt lở.
Đến nhận quà hôm nay gồm có những bánh kẹo nè, gạo nè, rồi rau củ quả.
Đó là những cái thứ mà cần thiết cho dịp Tết.
Và nhờ những cái món quà đó mà năm nay là gia đình em không cần phải lo nữa.
Và qua đó cũng là gắn kết một cái sự đoàn kết giữa đồng bằng và miền núi.
Ủy ban nhân tỉnh thì hiện nay cũng đã cho chủ trương để các huyện mua gạo để cấp hỗ trợ cho bà con trong cái dịp Tết này.
Những gia đình mà gặp khó khăn thì khoảng 1.400 tấn.
Làm sao đó mà coi như là một cái Tết đến với bà con thật là ấm cúng, mà vui vẻ, thiết thực.
Với bà con vùng thiên tai, sạt lở.
Núi Quảng Nam đón Tết trong những ngôi nhà mới, được nhận quà Tết từ chính quyền, các nhà hảo tâm.
Một cái Tết yên vui, no đủ, ấm cúng đã và đang đến với bà con vùng cao.
Nụ cười đã trở lại trên bao gương mặt đồng bào Cơ Tu, Ca Dong, Co, Rẻ Chiêng.
Mùa xuân đã về với những bản làng bình yên.
Thưa quý vị, vào sáng ngày 20 tháng 1.
Phòng quản lý xuất nhập cảnh Công an tp Hcm đã tổ chức trục xuất nhiều người nước ngoài.
Nhập cảnh trái phép đang lẫn trốn ở tp hcm.
Theo đó, những người nhập cảnh trái phép này có độ tuổi từ 18 đến 32.
Những người này khai nhận được một số người Việt Nam môi giới và tổ chức nhập cảnh trái phép.
Bằng đường tiểu ngạch ở biên giới phía Bắc, rồi đi xe khách di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi đến thành phố Hồ Chí Minh, một số đối tượng ở lại tìm việc làm.
Số khác chờ để sang làm việc tại Campuchia.
Những người này bị lực lượng công an thành phố bắt giữ khi đang lang thang lẫn trốn tại các địa bàn.
Như huyện Nhà Bè, thành phố Thủ Đức.
Sau khi các đối tượng đã hoàn thành thời gian cách ly.
Lực lượng công an thành phố hoàn tất hồ sơ và tổ chức áp tải các đối tượng ra cơ khẩu biên giới phía Bắc để trục xuất.
Theo Công an tp Hcm, trước tình hình dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Các đơn vị địa phương triển khai cấp bách biện pháp phòng chống, tăng cường tuần tra kiểm soát.
Kiểm tra hành chính nhằm kịp thời phát hiện ngăn chặn người nước ngoài nhập cảnh trái phép.
Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa triệt xóa tụ điểm lắc tài xỉu, thu giữ số tiền trên 143 triệu đồng.
Trong đó có nhiều đối tượng đến từ các tỉnh Long An, Tây Ninh, Bình Dương.
Theo đó, vào khoảng 12 h 30 phút ngày 20 tháng 1 năm 2022, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Tháp.
Đã phối hợp với công an huyện Thanh Bình bắt quả tang 12 đối tượng đang lắc tài xỉu tại khu đất trống.
Thuộc ấp Nhất, xã An Phong, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp. Kiểm tra trong người các đối tượng.
Và thu giữ tại hiện trường số tiền 143 triệu 800 ngàn đồng, một bộ dụng cụ lắc tài xỉu.
Năm xe mô tô và một xe ô tô. Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản vụ việc để xử lý các đối tượng.
Theo quy định của pháp luật.
Ngày 20 tháng 1, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên phạt bị cáo Lê Hữu Dũng, 42 tuổi.
Trú tại tỉnh Đồng Nai, 12 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai, Dũng là đối tượng có một tiền án về tội đánh bạc.
Chưa được xóa án tích. Trong thời gian từ tháng 2 năm 2018 đến tháng 10 năm 2018, Dụng đã thực hiện.
Vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên địa bàn huyện Định Quán. Thủ đoạn chủ yếu của Dũng là nói với các gia đình.
Có người gây ra tai nạn giao thông hoặc phạm tội là Dũng có khả năng lo liệu để không phải bị ngồi tù.
Dũng có khả năng mua bảo hiểm xe ô tô rẻ hơn giá thị trường hoặc sẽ giúp chạy việc về gần nhà.
Bằng nhiều hình thức gian dối khác nhau, Dũng đã lừa đảo 5 người với tổng số tiền 610 triệu đồng.
Biết mình bị lừa, các bị hại đến cơ quan công an trình báo. Vào cuộc điều tra, công an đã bắt được Dũng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Trà Vinh đã tống đạt các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Minh Tùng, 31 tuổi, ngụ tại ấp Long Đại, xã Long Đức, thành phố Trà Vinh về hành vi can tội trộm cắp tài sản.
Theo kết quả điều tra, do không có việc làm ổn định và đang thiếu nợ nên Tùng đã nảy sinh ý định trộm cắp tài sản.
Đến khoảng 0 giờ 20 phút ngày 13 tháng 1 năm 2022.
Tùng đeo ba lô có chứa các dụng cụ để chuẩn bị sẵn đi từ tiệm game đoạn thuộc khóm 4 phường 5.
Rồi treo vào một trường học trên địa bàn, dùng kềm cộng lực cắt khung cửa sổ đột nhập vào bên trong.
Dùng dao, búa phá một két sắt nhưng không lấy được tài sản.
Tùng tiếp tục dùng tua vít và xà beng cậy các ngăn tủ và lấy trộm trên 50 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Trên đường tẩu thoát, khi thấy có camera an ninh, sợ bị phát hiện nên Tùng đã cắt dây đầu thu camera cho vào ba lô.
Khi đi đến gần cầu Long Bình, khóm 4 phường 5 thành phố Trà Vinh thì đối tượng vứt camera và toàn bộ dụng cụ gây án xuống sông Long Bình.
Nhằm xóa dấu vết. Sau đó đối tượng về lại tiệm game để chơi game và ngủ lại đây.
Qua xác minh điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đã bắt được Tùng.
Qua làm việc, Tùng đã khai nhận hành vi phạm tội. Kiểm tra nơi Tùng chơi game.
Lực lượng công an phát hiện và tạm giữ số đồ vật mà Tùng mua để tiếp tục thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Hiện vụ việc, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đang tiếp tục điều tra.
Củng cố hồ sơ xử lý Nguyễn Minh Tùng theo quy định của pháp luật.
Nhằm đảm bảo an toàn về phòng chống cháy nổ, phục vụ cho hành khách vào dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Vào sáng nay ngày 20 tháng 1, đoàn công tác phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tp hcm.
Đã phối hợp với cảng vụ hàng không thực hiện kiểm tra về hệ thống phòng cháy chữa cháy tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Các khu vực kiểm soát vé, phòng chờ, khu vực hành lý, các bếp ăn, nhà hàng kiểm tra đều đảm bảo trang bị bình chữa cháy.
Hệ thống báo cháy tự động.
Tại trung tâm hiệp đồng khẩn cấp, qua kích hoạt báo cháy giả định.
Cũng cho thấy công tác báo cháy và điều động lực lượng chữa cháy cơ sở nhanh chóng, chuyên nghiệp.
Đặc biệt, từ sở chỉ huy, sau khi kích hoạt sự cố báo cháy, ngay lập tức xe chữa cháy chuyên dụng được điều động. Những.
Xe chữa cháy này trang bị máy bơm công suất lớn cho khoảng cách phun nước lên tới 45 mét.
Cùng với đó là trang bị mũi khoan dễ dàng xuyên thủng vỏ máy bay vào bên trong để phun sương làm mát khi máy bay phát hỏa.
Đây cũng là những tiêu chí đạt chuẩn quốc tế về chữa cháy tại sân bay.
Ở đây là được bố trí theo cái tiêu chuẩn của ICAO, tiêu chuẩn quốc tế về hàng không.
Thì phải đảm bảo được cái sân bay là sân bay cấp 9.
Hiện nay các đầu xe luôn đảm bảo và có cái thời gian vàng là sẽ đến cái khu vực.
Xa nhất trong khu hoạt động quay trong vòng 2 phút 30 giây.
Cái đó là cái thời gian vàng để chúng ta xử lý và sẽ ra được 50% khối lượng chất chữa cháy trong các cái xe.
Để xử lý các tình huống xảy ra trong khu hoạt động quay hiện nay.
Và các cái xe hiện nay là xe chuyên dụng, xe phản ứng nhanh có thể đáp ứng được các yêu cầu tăng tốc.
Từ 0 cho tới 80 km/h trong vòng 35 giây để phản ứng các cái sự việc xảy ra trong khu hoạt động bay được phân công quản lý.
Qua kiểm tra an toàn phòng cháy cháy tại cảng hàng không.
Tân Nhất nhận thấy là người đứng đầu thực hiện rất là nghiêm túc các quy định về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Và duy trì đầy đủ các điều kiện về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là các điều kiện về bố trí sắp xếp hàng hóa, quản lý nguồn lửa, nguồn nhiệt.
Và đồng thời sắp xếp các lối thoát nạn đảm bảo thoát nạn khi xảy ra cháy nổ và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng phòng cháy cháy tại chỗ ứng trực đảm bảo.
Lực lượng theo quy định và đồng thời triển khai các xử lý tình huống cháy nổ xảy ra.
Một cách nhanh chóng, kịp thời và hiệu quả.
Hiện cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đang đón lượng đông đảo hành khách.
Và dự kiến tiếp tục tăng cao trong những ngày cận Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2024.
Vì vậy, bên cạnh đảm bảo an ninh trật tự thì công tác phòng chống cháy nổ.
Cũng đang được kiểm soát nghiêm ngặt.
Giai đoạn này, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an thành phố.
Cũng thường xuyên bám sát các hoạt động phòng chống cháy nổ tại sân bay.
Để cùng với đội ngũ chữa cháy cảng vụ hàng không Tân Sơn Nhất.
Kịp thời ứng phó khi có sự cố xảy ra.
Học sinh sẽ tiếp tục tới trường dù có sự xuất hiện của ca nhiễm Omicron trong cộng đồng.
Đó là khẳng định của Sở Giáo dục và Đào tạo Tp hcm tại buổi họp báo vào chiều nay, 20 tháng 1.
Việc có ca nhiễm Omicron trong cộng đồng khiến nhiều người dân lo ngại việc đi học.
Trở lại của trẻ sau Tết Nguyên Đán.
Tuy nhiên, theo Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm, việc đi học không có gì thay đổi.
Và sẽ có trao đổi kỹ với Sở Y tế để có tham mưu và chỉ đạo các cơ sở giáo dục.
Tổ chức các hoạt động học tập sau Tết được an toàn.
Dù cái tình hình dịch có cái sự diễn biến mới của cái chủng Omicron.
Nhưng mà Ủy ban nhân dân các quận huyện cũng sẽ trên cơ sở tình hình của địa phương mình.
Có cái kế hoạch cụ thể để thực hiện theo cái chỉ đạo chung của thành phố.
Đối với lại các cơ sở giáo dục thì sự xuất hiện của cái chủng mới này thì cũng đòi hỏi.
Lãnh đạo các nhà trường và trực tiếp toàn thể cán bộ giáo viên, nhân viên nhà trường.
Thì cũng phải có một cái sự chuẩn bị kỹ lưỡng và chu đáo hơn.
Và đặc biệt là triển khai và phối hợp với lại cha mẹ học sinh chặt chẽ hơn.
Để mà phối hợp tổ chức cho các em học sinh, cho các trẻ mầm non đến trường.
Ở giai đoạn sau Tết làm sao đảm bảo an toàn nhất trong cái điều kiện mà có dịch.
Chỉ còn 2 tuần nữa là đến Tết Nguyên đán.
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Giúp người dân yên tâm đón Tết, Công an tp Hcm đã triển khai các đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Theo thống kê thời gian vừa qua, tình hình tội phạm trên địa bàn thành phố đã có chuyển biến rõ nét.
Từ 15 tháng 12 đến hết ngày 14 tháng 1, địa bàn thành phố ghi nhận 309 vụ phạm tội về trật tự xã hội.
Giảm 266 vụ so với tháng liền kề.
Bình quân mỗi ngày, thành phố xảy ra 9,97 vụ, có 9 loại án, trong đó tội phạm cướp giật được kéo giảm.
Công an thành phố khuyến cáo người dân cần cảnh giác và nâng cao bảo vệ tài sản.
Nghe sử dụng điện thoại ở nơi công cộng, trên đường ở nơi công cộng mà đối tượng nó giật thì nó khá phổ biến.
Sử dụng các cái đồ trang sức, rồi các cái bóp, rồi các cái đồ vật dụng đeo tay mà chúng ta để tài sản thì phải hết sức cảnh giác.
Về vấn đề y tế, theo công bố của Bộ Y tế thì hiện có 68 ca nhiễm Omicron.
Trong đó có 3 ca cộng đồng được phát hiện tại tp hcm.
Việc phát hiện ca nhiễm Omicron trong cộng đồng cho thấy cơ quan chức năng làm tròn chức trách trong việc phát hiện sớm trong thời điểm ca Covid-19 vẫn còn nhiều.
Trong cái thời điểm mà những cái ca Covid 19 của cái Delta chúng ta vẫn còn.
Thì những cái ca mới này nó xâm nhập vô thì các anh chị của bên hệ thống dự phòng bằng cái sự nhạy bén của mình.
Với cái sự phối hợp của bệnh viện 30 Tháng.
Thì các anh chị rất nhạy bén và khi thấy có dấu hiệu lạ.
Thì các anh chị cũng đã có cái báo cáo và có cái xét nghiệm ngay, giải ngay cái trình tự gen và phát hiện ra cái chủng này.
Trong thời gian tới, các hoạt động tăng cường ứng phó với biến chủng này sẽ được tiếp tục.
Kể cả truy vết khoanh vùng, giám sát trong cộng đồng, sàng lọc đối tượng có nguy cơ và khi có nghi ngờ sẽ giải trình tự gen.
Cả hệ thống y tế sẽ luôn trong tư thế chuẩn bị.
Nhưng sẽ vẫn được kích hoạt ngay trong 24 giờ.
Nếu có nguy cơ nhằm đáp ứng cao nhất với tình hình dịch bệnh tại thành phố.
Liên quan đến vụ buôn lậu vàng từ Campuchia vào An Giang với số tang vật lên đến 15 kg vàng nữ trang, khoảng 2,2 triệu đô la Mỹ và gần 26 tỷ đồng.
Chiều tối qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam 6 bị can.
Đó là Nguyễn Thanh Bình, Trang Kiến Cường, Phan Hùng, Nguyễn Bình Minh, Lê Văn Phi và Lê Văn Hậu.
Ngoài hai bị can Bình và Cường bị bắt quả tang khi đang giao dịch vàng lậu và đô la.
Trong quá trình điều tra vụ án, bốn đối tượng Hùng, Minh, Phi và Hậu đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, đồng thời kêu gọi các đối tượng có liên quan.
Nhanh chóng đến văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh, số 6 đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Số điện thoại 02963844789 đầu thú và thành khẩn khai báo để hưởng chính sách khoan hồng của pháp luật.
Cho vay với lãi suất từ 110% đến.
365% một năm, hai đối tượng là Nguyễn Thanh Bình và Vũ Quang Trung cùng chú tại Đắk Lắk đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk khởi tố.
Khi có khách liên hệ vay tiền, nhóm này sẽ đến gặp để kiểm tra nơi ở, sổ hộ khẩu hoặc giấy chứng minh nhân dân và các giấy tờ tùy thân khác.
Sau khi xác minh đủ điều kiện thì các đối tượng thỏa thuận tiền lãi cũng như cách thức vay tiền.
Chúng sẽ cho vay với lãi suất từ 109,5% một năm đến 365% một năm.
Từ thời điểm hoạt động đến khi bị phát hiện, xử lý, nhóm này đã cho khoảng 80 người vay với tổng số tiền khoảng 1 tỷ đồng và đã thu được khoảng 400 triệu đồng tiền lãi.
Tại Ninh Bình, công an thành phố Tam Điệp đã kiểm tra và phát hiện trên xe ô tô khách do Trần Đức Thành, chú tỉnh Hải Dương điều khiển có hơn nửa tấn thực phẩm gồm da lợn, sườn lợn bị ôi thiêu, biến đổi màu sắc.
Tại thời điểm kiểm tra, Trần Đức Thành không xuất trình được các giấy.
Tờ liên quan đến số thực phẩm trên. Thành khai nhận thu mua số thực phẩm trên ở địa bàn tỉnh Hải Dương, vận chuyển về thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình để bán kiếm lời.
Hiện công an thành phố Tam Điệp đã lập biên bản thu giữ số thực phẩm trên để xử lý theo quy định của pháp luật.
Vào sáng nay, Công an thành phố Hà Tiên, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam hai đối tượng là Danh Đoàn và Võ Thị Nga về hành vi vận chuyển hơn 5.000 bao thuốc lá lậu.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện trên xe ô tô vận chuyển 5.030 bao thuốc lá nhiều nhãn hiệu.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận Danh Đoàn là tài xế, còn Nga là chủ của số thuốc lá trên.
Trước khi bị bắt, hai đối tượng đã thực hiện chót lọt 10 vụ vận chuyển hàng cấm.
Với hàng chục nghìn bao thuốc lá lậu được bán ra thị trường.
Thưa quý vị, pháo nổ là mặt hàng cấm.
Do vậy, tất cả các hành vi sản xuất, buôn bán, vận chuyển, tàng trữ mặt hàng này.
Sẽ bị xử lý hình sự khi đảm bảo yếu tố định lượng.
Tuy nhiên, với hàng loạt vụ việc được phát hiện cho thấy cứ đến hẹn lại lên.
Cận Tết Nguyên đán, tại một số địa phương, đặc biệt là tại các tỉnh, thành phố tiếp giáp khu vực biên giới.
Tội phạm buôn bán tàng trữ pháo nổ trái phép lại gia tăng.
Đây là đối tượng Sùng A Thanh, trú tại huyện Bát Sát, Lào Cai.
Vừa bị lực lượng chức năng bắt giữ khi vận chuyển 132 kg pháo lậu.
Tuy nhiên, A Thanh chỉ là người vận chuyển thuê, am hiểu địa bàn.
Còn các đối tượng đầu nậu thường không xuất hiện hay trực tiếp tham gia.
Mà sử dụng mạng xã hội, điện thoại để điều hành việc vận chuyển phân phối. Mình lấy hộ để anh ấy đi biếu tặng cho các anh. Mình biết là mình buôn hàng cấm này sai rồi. Thế lần này mình rút luôn bản thân rút kinh nghiệm, không bao giờ làm sai một lần nào.
Điều đáng chú ý, những hành vi buôn bán tàng trữ pháo nổ.
Ngày càng có biểu hiện tinh vi, kín đáo nhằm qua mặt cơ quan chức năng.
Như trong vụ việc này, Công an tỉnh Lào Cai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bắt quả tang 6 đối tượng vận chuyển 384 cây thuốc lá các nhãn hiệu.
Nhưng đi kèm với đó là gần 500 kg pháo nổ.
Và càng gần Tết, tại những địa bàn giáp biên, hoạt động của tội phạm càng phức tạp và tinh vi hơn.
Đội quản lý chính cũng đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện và lãnh đạo công an huyện.
Là ban hành các kế hoạch về cao điểm vận động thu hồi vũ khí vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cũng như phòng chống các hành vi sai phạm về pháo, kết hợp với việc tuyên truyền.
Trên các hệ thống loa đài, phát tờ rơi và các băng rôn khẩu hiệu.
Để vận động bà con nhân dân là không vi phạm các cái hành vi liên quan đến vũ khí vật liệu nổ công cụ hỗ trợ và pháo.
Lào Cai là một tỉnh biên giới phía Bắc, có 182 km đường biên giới giáp Trung Quốc.
Trong đó trên 100 km đường biên giới là sông suối, cùng các cửa khẩu quốc tế, cửa khẩu phụ.
Với nhiều lối mở thí điểm xuất khẩu nông sản và nhiều lối mòn tự phát dọc biên giới.
Đây là áp lực không hề nhỏ trong việc phát hiện, bắt giữ các đối tượng buôn bán, vận chuyển pháo nổ qua biên giới.
Vì vậy, công tác tuyên truyền, vận động nhân dân được đặt lên hàng đầu.
Chúng tôi tập trung vào hai nhóm đối tượng chính, đó là đối tượng người dân tộc và những đối tượng ngoài xã hội.
Đối tượng ngoài dân tộc thì chúng tôi tập trung tuyên truyền vào già làng trưởng bản, người có uy tín.
Và cái kết quả đạt được là rất khả quan.
Nhân dân rất là tin tưởng, phấn khởi, tạo được ý thức vận động bà con nhân dân, anh em họ hàng.
Từ nay đến Tết Nguyên đán, hoạt động buôn bán vận chuyển pháo nổ trái phép dự báo còn diễn biến hết sức phức tạp.
Chủ động nắm chắc tình hình, Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tạo ra nhiều vòng kiểm soát, kịp thời ngăn chặn các đối tượng buôn bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép, không cho di chuyển sâu vào nội địa.